Trên địa bàn thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, một xe khách đã bị lật ngang khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn và kêu cứu.
Cụ thể, vụ tai nạn vào khoảng 9 giờ 40 phút hôm nay khi xe khách 29 chỗ ngồi biển đăng ký 51B 20307.
Lưu thông trên quốc lộ 13 theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Phước.
Khi đến đoạn đường thuộc phường Mỹ Phước, Bến Cát thì bất ngờ chao đảo và lật ngang đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn và kêu cứu.
Người dân chung quanh cùng lái xe đã đập cửa kính, đưa các hành khách ra ngoài.
Vụ tai nạn đã khiến cho 12 người bị thương nhẹ và được đưa vào bệnh viện, trong đó nặng nhất là một người bị gãy tay.